Thưa quý vị, trong vài năm trở lại đây, nhằm ngăn chặn nạn buôn lậu trên các tuyến biên giới phía Bắc.
Lực lượng chức năng của cả phía Việt Nam và nước bạn Trung Quốc đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Chốt chặn tất cả các đường ngang, lối mở, đường rừng.
Do vậy, vấn nạn này đã từng bước được kiểm soát.
Tuy nhiên, bằng nhiều chiêu trò thủ đoạn, những con buôn vẫn tuồn được hàng vào Việt Nam gây nhiễu loạn thị trường.
Con đường cư dân vẫn đang là lựa chọn số 1 của dân buôn lậu ở thời điểm hiện tại.
Từ con đường tiểu ngạch này, các loại thực phẩm nhập lậu được gom lại để rồi hiên ngang đi trên những con đường lớn tràn về xuôi.
Những chiếc xe tải chở đầy vỏ thùng các tông, chờ ăn hàng.
Đủ các thể loại bánh kẹo không nhãn mác được đóng gói, phân loại ngay trên xe một cách nhanh chóng, thuần thục.
Những chiếc xe tải hạng nhẹ là lựa chọn tối ưu của dân buôn lậu.
Bởi tính cơ động và cũng để phòng ngừa.
Nếu có bị bắt xe này thì vẫn còn những chiếc xe khác.
bắt giữ thì thực sự là khi đối tượng xé lẻ nhỏ lẻ ra để vận chuyển
Thay đổi phương thức thủ đoạn và lợi dụng và chia nhỏ lẻ ra đi để lẩn trốn các lực lượng chức năng. Cho nên là đấy là cái khó nhất. Đấy, bởi vì là chúng ta cũng không thể nào mà cứ nếu mà không xác lập được tốt nguồn tin để đấu tranh bắt giữ thì thực sự là khi đối tượng.
Để làm rõ các điểm tập kết hàng nhập lậu.
Nhóm phóng viên đang chia ra các mũi bám sát di biến động của các đối tượng vận chuyển. 20 giờ, tại khu vực.
hành trình theo dõi di biến động của các đối tượng là những đêm trắng của nhóm phóng viên truyền hình công an
Hàng trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc. Hành trình theo dõi di biến động của các đối tượng là những đêm trắng của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sau thời gian kiên trì, bí mật đeo bám, chúng tôi đã lần ra các kho tập kết hàng của các nhóm buôn lậu này.
Đây là một kho hàng lớn tại huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Những cánh cửa luôn được ra đóng vào khóa.
Hệ thống camera giám sát được gắn dày đặc.
Từ chiều cho đến đêm, hàng hóa được chất lên các xe rồi túa đi các tỉnh thành.
Còn đây là một trong những kho tập kết hàng tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Cũng vẫn là những hàng kho kín cổng cao tường với hệ thống camera giám sát kỹ lưỡng.
Và đây là những hình ảnh khi chúng tôi bí mật tiếp cận kho hàng này.
Trở lại vào ngày hôm sau để tiếp cận với chủ kho thì toàn bộ hàng hóa đã được tẩu tán hết.
Sau những câu trả lời bất nhất, biết rằng hành vi của mình không thể che giấu được thì chủ hàng này mới thành thật thừa nhận. Kho mình có nhập bánh kẹo không? Không á? Thế tại sao cái hôm em đi theo xe mình từ chỗ đằng